Ngày 29 tháng 8, thị sát dự án cải tạo nâng cấp đường cất hạ cánh và đường lăn tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể khẳng định sẽ ưu tiên cấp vốn cho dự án trọng điểm này để sớm đưa vào hoạt động.
Đáp ứng tình hình tăng trưởng sản lượng hành khách của sân bay Tân Sơn Nhất.
Theo Tổng Công ty Đầu tư Phát triển và Quản lý Hạ tầng Giao thông Cửu Long, đơn vị quản lý dự án.
Tổng tiến độ của dự án tới nay đã đạt 86,5%. Hiện dự án cần được bổ sung vốn khoảng 320 tỷ đồng còn thiếu để bảo đảm tiến độ, do dự án mới được bố trí 373 tỷ đồng.
Nếu việc bổ sung vốn được chấp thuận thì dự án sẽ bảo đảm hoàn thành trước ngày 31 tháng 12.
Thị sát hiện trường thi công và làm việc với các đơn vị liên quan, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể khẳng định sẽ kiến nghị Thủ tướng Chính phủ.
Ưu tiên nguồn vốn cho dự án quan trọng này để tạo điều kiện cho dự án hoàn thành đúng tiến độ, đưa vào sử dụng kịp thời trong dịp Tết.
Giải quyết tình trạng quá tải cuối năm tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Dự án nâng cấp đường băng sân bay Tân Sơn Nhất có tổng mức đầu tư hơn 2.015 tỷ đồng, sẽ cải tạo nâng cấp đường cất hạ cánh 25R/07L.
Xây dựng các đường lăn thoát nước, đường lăn song song, xây dựng cải tạo nâng cấp các đoạn đường lăn nối, xây dựng các công trình phục vụ quản lý bay, đèn tín hiệu.
Thời gian thi công theo hai bước, bước 1 là 6 tháng, bước 2 là 14 tháng.